Với nhiều loại hình du lịch đặc sắc, tỉnh Quảng Bình đã và đang thu hút một lượng lớn du khách trong và ngoài nước tới tham quan nghỉ dưỡng.
Tuy nhiên, vào những tháng dịp cao điểm của mùa du lịch, các dịch vụ lưu trú ở đây luôn trong tình trạng quá tải.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Những ngày cuối tháng 6 đầu tháng 7 hàng năm là thời gian cao điểm mùa du lịch tại tỉnh Quảng Bình.
Lượng khách đổ về các bãi biển, khách du lịch tăng cao.
Theo thống kê 6 tháng đầu năm, lượng khách du lịch đến với tỉnh Quảng Bình đạt hơn 1,8 triệu lượt người, trong đó khách quốc tế ước đạt 85.000 lượt.
Điều này đã khiến các cơ sở lưu trú luôn trong tình trạng quá tải, nhiều khách sạn không còn phòng để phục vụ du khách. Thế thì bước đầu thì tôi lên mạng để tìm phòng.
Nhưng mà nhìn chung là rất là khó khăn, bởi vì tôi đã tìm khoảng ba bốn khách sạn theo cái lựa chọn của gia đình, nhưng mà nhìn chung là đều là khó. Năm nay thì khách sạn từ 3 sao trở lên, từ 2 sao trở lên là 5 sao là đều full phòng cả. Cho nên là tôi có yêu cầu tất cả quý khách, du khách đến du lịch Quảng Bình thì nên tập trung đi vào những cái ngày đầu tuần, bởi vì những cái khủng giữa những ngày đầu tuần của khách sạn ở Quảng Bình.
Hiện nay tỉnh Quảng Bình còn hơn 300 đơn vị lưu trú, trong đó các khách sạn từ 3 đến 5 sao còn khá ít, trong khi nhu cầu của khách du lịch tới Quảng Bình trong mùa du lịch lại tăng cao.
Do đó ngành du lịch đã có những giải pháp cũng như định hướng.
Trong thời gian tới để đáp ứng nhu cầu của du khách tham quan. Thì hiện nay chúng tôi bàn cái giải pháp điều phối là thêm một số sản phẩm để mà giảm bớt cái mùa vụ, cùng giới thiệu thêm cái homestay, rồi giới thiệu thêm các cái loại hình ngủ túi, ngủ qua cái túi ngủ ở bãi biển, rồi quảng bá quảng cáo và đặc biệt là thông báo cho các doanh nghiệp là nên tổ chức khách bố trí như thế nào trong một tuần để mà tránh những ngày cao điểm, ví dụ như là cuối tuần.
Với lợi thế là địa phương có nhiều bãi biển sạch đẹp, nhiều địa điểm du lịch hấp dẫn thu hút du khách như sông Chày, hang tối, suối Mọc.
Quảng Bình đang thu hút khách du lịch trong nước và quốc tế đến tham quan khám phá, do đó việc đa dạng các sản phẩm du lịch cũng như tăng cường thêm các cơ sở lưu trú để phục vụ du khách tốt hơn là việc làm cần được ngành du lịch tỉnh Quảng Bình quan tâm hơn nữa.